Tính đến 18 h ngày hôm nay mùng 1 tháng 11 thì Việt Nam không ghi nhận thêm ca nhiễm COVID-19 mới.
Tính đến 18 h ngày 1 tháng 11, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy, hiện tổng số ca mắc vẫn là 1.180 người, trong đó số ca điều trị khỏi là 1.063 ca.
Số ca còn đang điều trị là 82 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.689 người.